Sáng 28 tháng 7, Sở Y tế Nghệ An cho biết trong vòng 14 ngày qua có gần 2.000 người Nghệ An trở về từ Đà Nẵng.
Những trường hợp này đã được kiểm tra sức khỏe, giám sát chặt chẽ, yêu cầu tự cách ly tại nhà.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An đã lấy mẫu xét nghiệm 4 trường hợp, kết quả ban đầu đều âm tính với SARS-CoV-2.
Sáng cùng ngày, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã tiếp nhận cách ly 5 trường hợp trở về từ thành phố Đà Nẵng.
Trong đó có một trường hợp có tiếp xúc với bệnh nhân thứ 416 và một trường hợp trở về từ Campuchia.